Nhóm nghiên cứu do Phó giáo sư Retsu Fujita tại Đại học Y tế và Phúc lợi Quốc tế Nhật Bản dẫn đầu.
Đã phát hiện ra rằng mức kháng thể trung bình sau khi tiêm mũi nhắc lại ở người uống rượu là thấp hơn 15%.
So với những người không uống rượu.
Đây là nghiên cứu quy mô lớn đầu tiên của Nhật Bản tập trung vào tác động từ việc uống rượu.
Đối với hiệu quả của việc tiêm liều vaccine tăng cường.
Nhóm của Phó giáo sư Retsu Fujita bắt đầu nghiên cứu này từ tháng 11 năm 2021.
Đối với khoảng 1.000 người tại trường đại học này.
Trong cuộc khảo sát mới nhất thuộc chương trình nghiên cứu, họ đã kiểm tra lượng kháng thể trong máu.
Của 187 người trong độ tuổi từ 21 đến 77 đã được tiêm hai liều vaccine COVID-19.
Từ tháng 3 đến tháng 5 2021 và tiêm mũi nhắc lại của Pfizer vào tháng 12 năm 2021.
Trong đó có 102 người thừa nhận có uống rượu, 83 người không uống rượu và 2 người không trả lời.
Khảo sát không hỏi cụ thể về lượng rượu họ tiêu thụ.
Kết quả cho thấy không có sự khác biệt về mức độ kháng thể giữa nam và nữ.
Nhưng nhóm nghiên cứu cho biết những người hút thuốc.
Lá có xu hướng có lượng kháng thể thấp hơn những người không hút thuốc.
Dù vậy, tác động từ việc hút thuốc lá đối với các kháng thể chống virus SARS-CoV-2.
Vẫn nhỏ hơn so với việc uống rượu.
Nhìn chung, uống rượu ảnh hưởng tiêu cực đến khả năng tăng cường miễn dịch của vaccine.
Phó giáo sư Retsu Fujita giải thích rằng trong trường hợp tiêm vaccine COVID-19.
Thói quen uống rượu dường như hạn chế sự gia tăng kháng thể bằng cách làm giảm chức năng gan.
Cũng như gây áp lực cho đường ruột, nơi tập trung khoảng 70% tế bào miễn dịch.
Mức độ kháng thể của 187 người trong cuộc khảo sát đã tăng trung bình khoảng 34 lần.
Sau khi tiêm nhắc lại.
Nhóm nghiên cứu cũng chỉ ra rằng lượng kháng thể ở những người trẻ tuổi cao hơn so với người lớn tuổi.
Chương trình tiêm chủng tăng cường của Nhật Bản đang diễn ra chậm chạp.
Chỉ có khoảng 30% số người đủ điều kiện đã tiêm mũi thứ ba vào cuối tháng 1 năm 2021.
Tức là 2 tháng sau khi triển khai chiến dịch.
Phó giáo sư Retsu Fujita cho biết, mức kháng thể sau tiêm chủng của người cao tuổi.
Có thể thấp hơn so với những người trẻ tuổi, nhưng họ đạt đủ lượng cần thiết khi tiêm nhắc lại.
Theo ông, mối quan hệ giữa biến thể Omicron và mức độ kháng thể chưa được xác định.
Nhưng mũi tiêm thứ ba được kỳ vọng sẽ có hiệu quả trong việc ngăn ngừa các triệu chứng nghiêm trọng.
Nhiều người bị sưng hạch bạch huyết ở cánh tay sau khi tiêm vaccine COVID-19 mũi thứ.
Ba, phản ứng này không xảy ra khi tiêm hai mũi đầu tiên, khiến nhiều người lo lắng đây có phải dấu hiệu bất thường hay không.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ cho biết.
Tác dụng phụ của các mũi vaccine COVID-19 nhắc lại và bổ sung phổ biến hơn so với các liều ban đầu.
Tuy nhiên, CDC Mỹ nhấn mạnh sưng hạch bạch huyết không phải là một tác dụng phụ đáng lo ngại.
Vết sưng là một dấu hiệu bình thường cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ chống lại covid mười.
Tình trạng bị sưng hạch bạch huyết ở nách là tác dụng phụ đã được ghi nhận trong các thử nghiệm lâm sàng lớn.
Của hai loại vaccine COVID-19 của Moderna và Pfizer BioNTech.
Trong nghiên cứu của Moderna, 11,6% người được tiêm bị sưng hạch bạch huyết sau liều đầu tiên và 16% sau liều thứ hai.
Vaccine của Pfizer BioNTech ít hơn với 0,3% người tiêm gặp phản ứng phụ này.
Tuy nhiên, các tỷ lệ này chỉ là tỷ lệ được người bệnh và bác sĩ ghi nhận.
Các chuyên gia X quang cho rằng tỷ lệ thực tế có thể còn cao hơn và có trường hợp các hạch sưng.
Không thể hiện rõ trong ảnh chụp cộng hưởng từ hay chụp CT.
Tiến sĩ Brita Roy, bác sĩ nội khoa, đồng thời là giám đốc sức khỏe dân số.
Của Yale Medicine nước Mỹ, nhận định trên NBC Chicago.
Vaccine được tiêm ở cánh tay và các hạch bạch huyết gần nhất nằm ở dưới cánh tay của cơ thể.
Nên đó là nơi xảy ra phản ứng và bị sưng lên, điều này là hoàn toàn bình thường.
Tuy nhiên, CDC Mỹ cũng khuyến cáo sự sưng tấy này có thể dẫn đến kết quả sai lệch trên hình ảnh chụp X-quang tuyến vú.
Theo đó, nếu cần chụp X quang tuyến vú, hãy thực hiện trước khi tiêm vaccine hoặc đợi 4 đến 6 tuần sau khi tiêm.
Mặc dù đây đã là một trong những tác dụng phụ được cơ quan quản lý thuốc và thực phẩm FDA Mỹ thông tin đến người dân.
Song vẫn có những người lầm lẫn triệu chứng này với dấu hiệu của bệnh ung thư.
Dễ nhầm lẫn là bởi các hạch bạch huyết bị sưng sẽ hiển thị là những đốm trắng trong ảnh chụp X quang và chụp quét ngực.
Khá giống với hình ảnh cho thấy tế bào ung thư di căn từ vú hoặc từ một bộ phận khác trong cơ thể.
Sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm là những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm nhắc lại vaccine covid mười chín.
Nhìn chung, tất cả các tác dụng phụ đều từ nhẹ đến trung bình và rất hiếm khi xảy ra các tác dụng phụ nghiêm trọng.
Hiện nay, khi người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine, việc tiếp tục tiêm mũi thứ ba là ưu tiên hàng đầu trong cuộc chiến chống COVID-19.
Để tiêm mũi thứ ba đạt hiệu quả miễn dịch tốt nhất, các chuyên gia khuyến cáo người dân cần tránh những điều này sau khi tiêm.
Thứ nhất, không bỏ qua thời gian quan sát.
Thông thường sau khi tiêm vaccine không thấy phản ứng gì.
Thì mọi người đều muốn rời ngay khỏi điểm tiêm, với hầu hết trường hợp, điều này hoàn toàn ổn.
Tuy nhiên, các cơ quan y tế vẫn khuyến cáo sau khi tiêm mũi 3, mọi người vẫn nên chờ ở điểm tiêm 15 đến 30 phút sau đó mới về.
Đây là khoảng thời gian cần thiết để theo dõi liệu có xuất hiện các phản ứng dị ứng hiếm gặp hay không.
Những người có tiền sử bị dị ứng nghiêm trọng nên chờ 30 phút.
Những phản ứng này có thể là nhẹ như phát ban hoặc nghiêm trọng như sốc phản vệ.
Khi đó, các bác sĩ tại điểm tiêm sẽ phản ứng nhanh để kịp thời cứu chữa.
Thứ hai, đừng nghĩ rằng tác dụng phụ mũi ba giống như các mũi trước.
Dù phản ứng của cơ thể với mũi 3 có thể tương tự như phản ứng với mũi 1 và mũi 2, nhưng cũng không nên xem thường.
Việc tiêm trộn các loại vaccine và tiêm tăng cường có thể phát sinh thêm một số tác dụng phụ.
Đây là điều mà các chuyên gia lưu ý.
Xong, mọi người cũng không phải quá lo lắng.
Xảy ra một số tác dụng phụ khi tiêm trộn vaccine là điều bình thường.
Thứ ba, không tập nặng nếu cảm thấy mệt.
Tập thể dục vừa phải sau khi tiêm vaccine mũi thứ ba không gây hại.
Xong không nên tập nặng, đặc biệt là khi xuất hiện các tác dụng phụ mạnh khiến cơ thể mệt mỏi.
Thay vì nâng tạ nặng hoặc chạy bộ, mọi người chỉ nên đi bộ, kéo căng cơ hay các bài tập nhẹ nhàng khác.
Thứ tư, không nên uống rượu bia.
Uống rượu bia có thể ảnh hưởng đến cách mà hệ miễn dịch phản ứng với vaccine.
Ngoài ra, rượu bia làm mất nước và có thể khiến các tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine, chẳng hạn như đau cơ hoặc mệt mỏi, trở năng nặng.
Tiến sĩ Natasha Buhayan, phó giáo sư lâm sàng tại Đại học Y Arizona nước Mỹ giải thích.
Muốn uống rượu bia, mọi người nên uống khoảng 48 giờ sau khi tiêm vaccine.
Nếu uống rượu bia trong ngày sau khi tiêm sẽ làm suy yếu phản ứng miễn dịch để sản sinh kháng thể của vaccine.